Đêm qua và sáng nay 23 tháng 9, do ảnh hưởng của không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống khiến nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm thấp hơn so với ngày hôm trước.
Các vùng núi cao trời chuyển rét đậm khá sâu vào đêm và sáng sớm.
Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết lúc 7 giờ sáng nay ghi nhận được nhiệt độ thấp nhất ở các địa phương như sau.
Thành phố Lào Cai 20,6 độ C, khu du lịch Sapa 13,9 độ C. Đặc biệt tại huyện Bắc Hà, nhiệt độ chỉ còn 13,5 độ C.
Nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng nay khiến người dân khi ra đường đến công sở làm việc, nhất là những người dân ở vùng núi cao phải mặc áo ấm để chống lạnh.
Theo dự báo vào ngày và đêm nay, không khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường yếu xuống Lào Cai, nhiệt độ các địa phương vẫn trong tình trạng thấp.
Đêm nay nhiệt độ vùng núi trong khoảng từ 13 đến 15 độ C.
Riêng tại Sapa và Bắc Hà, khả năng giảm còn 11 đến 13 độ C.
Do đó người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi.